xin chào và hẹn gặp lại
Diện của hình ảnh Việt Nam tại những cái khu vực được phép quảng bá những cái hình ảnh Việt Nam. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã định hướng đến các cái doanh nghiệp du lịch chủ động trong việc mà quảng bá hình ảnh của cái sự kiện này đối với khách hàng truyền thống. Cho đến thời điểm này thì tất cả các cái vé để xem cái cuộc đua này thì đã được bán hết. Và hiện nay tất cả các cái khách sạn, đặc biệt là những khách sạn cao cấp tại Hà Nội thì đã quá tải về việc book phòng. Đấy, thì đấy là một tín hiệu rất là đáng mừng đối với du lịch của Hà Nội nói riêng cũng như là du lịch ở Việt Nam nói chung trong cái thời điểm đầu năm của 2020. Cái sự kiện đua xe công thức 1 thì được diễn ra từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5 tháng 4 năm 2020 và dự kiến là sẽ thu hút rất là đông các cái lượng khán giả đến xem. Và đây là những cái đối tượng khách đến xem rất là đặc biệt và đặc thù, họ có những nhu cầu rất là cao về cả về các cái yêu cầu về cơ sở lưu trú, vui chơi giải trí cũng như các cái dịch vụ khác. Năm 2020 cũng là năm mà bắt đầu thập kỷ mới, ngành du lịch sẽ trải qua nhiều thay đổi vì nhận thức của đại chúng về biến đổi khí hậu thì cũng đã tốt lên rất là nhiều. Những diễn biến thời sự quốc tế như là Brexit hay là tình trạng quá tải du lịch thì cũng sẽ ảnh hưởng tới bức tranh chung. Vậy thì ông có thể chia sẻ những cái xu hướng du lịch mới trong năm tới? Du lịch trong những năm qua thì cùng với cái xu thế phát triển của xã hội nói chung và đặc biệt là cái xu thế ứng dụng công nghệ thì đã làm cho thay đổi về cái thói quen tiêu dùng cũng như là những cái giá trị và cảm nhận của khách du lịch trong cái quá trình lựa chọn các cái điểm đến.
Bên cạnh cái việc mà tham quan nghỉ dưỡng là những cái yếu tố chủ đạo.
Thì khách du lịch hiện nay có nhu cầu rất là cao đối với việc đến các cái điểm đến mà có cái nền văn hóa nguyên bản.
Và đến những điểm đến mà có cái tài nguyên thiên nhiên nguyên sơ, chưa bị tác động bởi các yếu tố của môi trường.
Thì đấy là những điểm đến nào mà đáp ứng được yêu cầu đó thì sẽ thu hút được đông khách du lịch đến.
Cái xu hướng thứ hai đấy là du lịch có trách nhiệm, gắn kết với giữa cái việc là tối ưu hóa tất cả các lợi ích của cả nhà kinh doanh du lịch.
Của người dân địa phương cũng như là của cơ quan quản lý thì sẽ là được ưu tiên.
Đặc biệt là liên quan đến việc mà vừa khai thác vừa có trách nhiệm bảo vệ môi trường, gìn giữ cho mai sau.
Thì đấy là cái xu hướng thứ hai.
Xu hướng thứ ba đấy là du lịch cộng đồng.
Du lịch cộng đồng gắn kết với giữa cái lợi ích của người dân địa phương.
Với trách nhiệm của họ trong cái việc cùng tham gia với chính quyền.
Với các cơ quan quản lý, các cơ quan kinh doanh để mà đem lại cái lợi ích cho người dân.
Cùng với đó thì công nghệ thông tin thì cũng đã ảnh hưởng rất là lớn đến cái thói quen đặt chỗ, giữ chỗ và mua các cái dịch vụ của khách du lịch.
Và khách hàng sẽ chủ động tìm kiếm các thông tin và lựa chọn các dịch vụ cho cái chuyến đi của mình.
Thông qua cái việc ứng dụng công nghệ thông tin, đặc biệt là sử dụng các cái tiện ích, các cái app trên cái điện thoại di động.
Mà hiện nay đã trở nên rất là phổ biến để lựa chọn các cái điểm đến của mình.
Và cũng một cái yếu tố nữa của cái xu hướng du lịch đấy là việc thanh toán thông qua các cái phần mềm ứng dụng trên điện thoại di động.
Cũng tạo ra nên một cái xu hướng mới trong cái cách tiêu dùng, chi trả của khách du lịch trong quá trình đi.
Và đặc biệt là trong cái xu thế hiện nay.
Với việc bảo vệ môi trường thì cái xu thế du lịch ăn chay để giảm thiểu các cái, để tăng cường thêm cái năng lượng cho sức khỏe, đảm bảo sức khỏe.
Cũng như là giảm thiểu các yếu tố bảo vệ môi trường cũng là một yếu tố được đề cao và một xu hướng chủ đạo trong thời gian tới.
Và bên cạnh đó thì còn cái xu hướng là với kết hợp với hàng không, đặc biệt là hàng không giá rẻ thì ngày càng phổ biến.
Thì nó làm cho cái chi phí của chuyến đi nó sẽ được giảm xuống, thời gian đi lại được rút ngắn lại.
Và sẽ tăng thêm.
Cái thời gian để trải nghiệm của khách du lịch. Thì tôi cho rằng đấy là một số các xu hướng chủ đạo của du lịch trong cái giai đoạn từ năm 2020 và những năm tới tiếp theo.
Được biết, quan điểm của ngành là phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn và chiếm tỷ trọng ngày càng cao trong cơ cấu GDP.
Vậy ngành du lịch chúng ta có những cái lộ trình như thế nào để có thể đạt được mục tiêu này?
Để đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước và đóng góp tối thiểu 10% trong GDP của đất nước.
Thì có rất nhiều các cái giải pháp đồng bộ đã được nêu trong nghị quyết số 08.
Đối với ngành du lịch thì chúng tôi sẽ triển khai tập trung vào một số điểm sau đây.
Trước hết là chúng tôi sẽ cần phải rà soát những cái để tập trung rà soát và đề xuất những giải pháp để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Trong cái việc phát triển du lịch của đối với doanh nghiệp cũng như của các địa phương và tham mưu cho chính phủ để có những cái giải pháp tháo gỡ.
Thứ hai nữa là triển khai có hiệu quả các đề án mà Thủ tướng Chính phủ, Chính phủ đã ban hành trong thời gian qua.
Đặc biệt là việc cái đề án tổng thể ứng dụng công nghệ thông tin trong phát triển du lịch.
Thực hiện nghị quyết số 52 của Bộ Chính trị. Thứ ba là tập trung xây dựng những sản phẩm mới và có những chính sách xúc tiến quảng bá phù hợp đối với các thị trường mục tiêu cho từng dòng sản phẩm.
Thứ tư nữa, đẩy mạnh công tác đào tạo, phát triển nguồn nhân lực, đặc biệt là nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Hiện nay là đang có nhu cầu phát triển nóng của ngành du lịch, cho nên là cái việc mà cái nhu cầu thu hút thêm cái nguồn nhân lực đáp ứng được yêu cầu và chất lượng của cung ứng sản phẩm du lịch.
Một yêu cầu rất là quan trọng.
Tiếp theo nữa thì phải đưa vào hoạt động cũng như là triển khai có hiệu quả cái quỹ hỗ trợ phát triển du lịch để mà tăng cường thêm cái nguồn lực cho công tác xúc tiến quảng bá du lịch của Việt Nam.
Và bên cạnh đó thì còn có một số các giải pháp khác thì chúng tôi cho rằng là ngành du lịch cũng đang nỗ lực tập trung để làm sao đạt được cái mục tiêu mà Thủ tướng Chính phủ đã giao cho ngành trong năm 2020.
Và phần cuối của chương trình ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến với câu chuyện hội nhập của tuần này.
Tập đoàn Formula One đã chính thức công bố lịch đua dự thảo của giải đua Formula One năm 2020.
Trạng đua công thức 1 Việt Nam sẽ diễn ra tại Hà Nội từ ngày 3 tháng 4 đến ngày 5 tháng 4 năm 2020.
Theo phân tích từ ban tổ chức giải đấu, việc đăng cai giải đua này sẽ đưa Hà Nội và Việt Nam có tên trên bản đồ thế giới về sự kiện thể thao lớn trên thế giới.
Sự kiện Việt Nam trở thành quốc gia thứ 34 trên thế giới đăng cai tổ chức chặng đua F1 nằm trong hệ thống giải vô địch thế giới Formula One FIA.
Đã chính thức ghi danh Việt Nam trên bản đồ các môn thể thao danh giá bậc nhất toàn cầu, với lượng người hâm mộ đông đảo tới hơn 500 triệu người.
Do vậy sẽ góp phần quảng bá hình ảnh, văn hóa của Hà Nội, Việt Nam ra thế giới. This is very exciting, and this will make Hanoi a very visible city, bring it to the world stage. And I'm sure for the people of Hanoi and for everybody who has the ability to come here and watch this, it will be an amazing event. I really hope I can be part of this.
Để đáp ứng nhu cầu cũng như phục vụ tối đa khán giả, đơn vị tổ chức đã cân nhắc đưa ra nhiều mức giá vé rẻ hơn so với nhiều giải đua xe công thức một khác trên thế giới.
Đồng thời, một trong những sự kiện bên lề đáng chú ý của giải đấu là đại nhạc hội sẽ được tổ chức tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, có sự góp mặt của nhiều ca sĩ nổi tiếng trên thế giới và Việt Nam.
Quả thực, giải đua F1 tại Việt Nam là sự kiện được kỳ vọng bậc nhất vào năm.

Chỉ từ người dân trong nước mà còn đến từ du khách quốc tế, các tay đua, đội đua, nhà tài trợ.
Sự thành công trong năm đầu tiên của giải đua có ý nghĩa quyết định quan trọng đối với sự duy trì giải đua này qua các năm tiếp theo.
Dự kiến riêng trong 3 ngày đua chính thức, khoảng 350.000 lượt người sẽ tham dự, bao gồm cả người hâm mộ theo dõi giải đua cũng như du khách trong và ngoài nước.
Trong đó ước tính có khoảng 50.000 lượt khách quốc tế đến Hà Nội để thưởng thức những màn đua xe hấp dẫn.
Đường đua F1 tại Hà Nội có chiều dài 5.565 km.
Gồm 22 góc cua được đảm bảo nghiêm ngặt các tiêu chuẩn kỹ thuật an toàn khắt khe.
Trong đó có những thách thức gay cấn nhất cho các tay đua chuyên nghiệp hàng đầu thế giới.
So tài như góc cua 360 độ hay đoạn thẳng dài lên tới gần 1,6 km.
Nơi các tay đua có thể tăng tốc đạt tới tốc độ tối đa 335 km trên giờ.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.